Đoàn công tác số 2 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Thọ để công bố kết luận kiểm tra, giám sát.
Việc thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng.
Phức tạp, được dư luận xã hội quan tâm.
Tại buổi làm việc, đồng chí Tô Lâm chỉ rõ những kết quả nổi bật mà tỉnh Phú Thọ đạt được.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng, triển khai thực hiện có hiệu quả các nghị quyết của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, công tác kiểm tra giám sát phòng chống tham nhũng đã được quan tâm.
Chỉ đạo tập trung vào một số lĩnh vực dễ phát sinh tiêu cực tham nhũng.
Lãnh đạo chỉ đạo hiệu quả công tác kiểm tra, thanh tra các vụ việc, kịp thời phát hiện xử lý các sai phạm.
Thu hồi 136 tỷ đồng, đạt 91%. Đây là tỷ lệ cao so với cả nước, từng bước nâng cao hiệu quả hoạt động.
Của các cơ quan chức năng trong thanh tra, khởi tố, điều tra, truy tố xét xử các vụ án tham nhũng.
Đồng chí đề nghị tỉnh nghiêm túc rút kinh nghiệm, làm rõ các nguyên nhân, đồng thời tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo.
Triển khai nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của Trung ương liên quan đến phát hiện xử lý các vụ việc.
Đạt hiệu quả cao trong thời gian tới.